Liên tiếp trong những ngày gần đây, tàu thuyền của bà con ngư dân trong cả nước liên tục bị cháy nổ, gây thiệt hại nhiều tỷ đồng.
Điều đó phản ánh thực trạng của công tác phòng cháy chữa cháy trên tàu thuyền hiện nay còn khá lỏng lẻo.
Để không tái diễn những vụ cháy tàu đáng tiếc xảy ra, không chỉ có sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Mà mỗi ngư dân phải nâng cao ý thức để phòng cháy nổ trên tàu và bảo vệ tính mạng, tài sản của mình, cộng đồng.
Đây là hiện trường của vụ cháy ba chiếc tàu cá tại tỉnh Bình Định vào rạng sáng ngày 17 tháng 2 vừa qua.
Tuy không có thương vong về người nhưng cả ba tàu cá bị cháy rụi hoàn toàn, thiệt hại ước tính ban đầu gần 30 tỷ đồng.
Từ nguồn nhiệt chập điện kết hợp với nhiều vật liệu dễ cháy có sẵn trên tàu nên đám cháy nhanh chóng bùng phát và lây lan.
Còn đây là hiện trường của vụ cháy chiếc tàu có công suất trên 700 CV của gia đình chị Trần Thị Kim Phụng ở huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
khi đang neo đậu tại cảng Sa Kỳ vừa mới xảy ra.
Trong chốc lát, hàng nghìn lít dầu, ngư lưới cụ, nhu yếu phẩm cho chuyến biển dài ngày và con tàu đều bị thiêu rụi.
kiểm tra kiểm soát của bộ phòng bộ phòng bộ phòng bộ phòng bộ phòng bộ phòng bộ phòng bộ phòng bộ phòng bộ phòng bộ phòng bộ phòng bộ phòng bộ phòng bộ phòng
Của Bộ đội Biên phòng, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an tỉnh Quảng Ngãi trong những ngày qua phát hiện 6 tàu cá vi phạm các quy định về an toàn cháy nổ.
Theo các ngành chức năng, nguyên nhân chính là do sự cố về điện dẫn đến chập điện gây cháy nổ.
Thực tế cũng cho thấy ngư dân thường chủ quan trong việc lắp đặt và sử dụng điện trên tàu.
Hệ thống dây dẫn và thiết bị điện bị hư hỏng do nước mặn nhưng không được thay thế.
Đồng thời, trên tàu còn chứa nhiều vật liệu dễ cháy nổ như xăng dầu, bình ga, ngư lưới cụ.
Rất dễ xảy ra cháy nổ gây thiệt hại lớn.
Thứ nhất là người ta phải hiểu biết được về các nguy cơ trong quá trình vận hành các thiết bị máy nổ, điện.
Cũng như là việc lắp đặt các hệ thống điện là phải đảm bảo an toàn theo đúng quy chuẩn và tiêu chuẩn, không để xảy ra.
Và thứ ba là về mặt cá nhân là tâm lý chung là người ngư dân là thường thường hay có cái tính là tín ngưỡng, cho nên thực hiện các việc thờ cúng ở trên các cái tàu cá.
Cho nên cái này phải đảm bảo hết sức an toàn và phải chú ý, không nếu từ những việc nhỏ sơ suất và bất cẩn của chúng ta sẽ dẫn đến một nguy cơ cháy nổ rất là cao đối với tàu cá.
Hiện nay chưa có quy định nào của pháp luật về phòng cháy chữa cháy trên tàu thuyền nên không có chế tài để xử lý.
Do đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh chủ yếu vẫn tuyên truyền là chính.
Vì vậy, mỗi ngư dân cần phải nâng cao ý thức, trang bị những kỹ năng, thiết bị phòng cháy chữa cháy để bảo vệ con tàu, tính mạng của mình và cộng đồng.